Trong những năm gần đây, với các nguồn lực hỗ trợ trong và ngoài nước.
Cùng nỗ lực của chính quyền và người dân địa phương.
Di sản văn hóa Hội An đã được bảo tồn và phát huy hiệu quả.
Trở thành nguồn lực mạnh mẽ để phát triển thành phố.
Tuy nhiên, cùng với đó thì những thách thức đặt ra cho Hội An cũng ngày càng lớn.
Như vấn đề dân số, ô nhiễm môi trường hay là biến đổi khí hậu.
Và sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Được xem như một bảo tàng sống về lịch sử, kiến trúc.
Những năm qua, Hội An luôn là điểm đến hấp dẫn hàng đầu thế giới.
Lượng khách du lịch đến Hội An ngày một tăng nhanh.
Từ gần 100.000 lượt khách năm 1999 đã tăng lên 2,3 triệu lượt vào cuối năm 2000.
Ngành du lịch đã đóng góp hơn 70% GDP của Hội An.
Từ đó đời sống người dân không ngừng nâng cao.
Tuy vậy, tốc độ phát triển nhanh đang tạo áp lực lên không gian phố cổ.
Cái mà áp lực lớn nhất hiện nay của Hội An có lẽ là cái người ta gọi là quá tải về du lịch.
Hội An thì mấy năm nay, những năm gần đây thì đúng là.
Nó không chỉ là over mà nó còn over over, tức là nó quá quá quá tải về du lịch.
Vì đây là một cái chỗ rất là thuận tiện để người ta có thể đi từ Đà Nẵng vào.
Xong người ta dừng lại ở đây người ta xem và sau đó thì người ta có thể đi lên Mỹ Sơn.
Sau đó thì người ta có thể đi những cái chỗ khác.
Hiện nay, Hội An đang gặp những thách thức đến từ tốc độ gia tăng dân số.
Quá trình đô thị hóa, ô nhiễm môi trường, phát triển hạ tầng.
Đặc biệt là biến đổi khí hậu và đào tạo nguồn nhân lực.
Đó cũng là những thực trạng dễ dàng nhận thấy.
Trong công tác quản lý, bảo tồn và phát huy di sản văn hóa Hội An.
Đến lúc này chúng ta cần phải nghĩ tiếp về một chiến lược phát triển lâu dài cho thành phố này.
Mà chiến lược ấy là phát triển thành phố Hội An.
Trong sự tiếp nối quá khứ, hiện tại và tương lai.

Khẩu hiệu này trở thành khả thi.
Trong những quy hoạch, trong những chiến lược phát triển thành phố.
Thì Hội An có cơ may trở thành một mô hình cho đô thị tương lai.
Trong quá trình phát triển, Hội An cũng đối mặt với không ít những thách thức.
Phát sinh như áp lực về dân số, mật độ và thành phần dân cư.
Đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng lên tính toàn vẹn, tính chân xác của di sản văn hóa.
Do đó, việc cân bằng, hài hòa giữa bảo tồn và phát huy.
Sẽ là chìa khóa để Hội An phát triển bền vững.
Hướng đến mục tiêu lâu dài là xây dựng thành phố sinh thái, văn hóa, du lịch.